Đến sáng nay ngày 24 tháng 3, lực lượng công an tỉnh Đồng Nai vẫn đang tiếp tục khám nghiệm hiện trường.
Điều tra làm rõ nguyên nhân vụ tàu chở dầu bốc cháy dữ dội trên sông Đồng Nai.
Khiến hai người chết, một người mất tích vào tối qua.
Theo thông tin ban đầu, chiều tối ngày 23 tháng 3, tàu số hiệu LA 07386 chở theo 500 mét khối dầu.
Lưu thông trên sông Đồng Nai đến khu vực bến thủy nội địa thuộc địa phận phường An Bình.
Thành phố Biên Hòa để nhập dầu. Trong quá trình nhập dầu, bất ngờ có tiếng nổ.
Sau đó lửa bốc cháy dữ dội ở buồng lái của tàu, lúc này trên tàu có 5 người.
Trong đó hai người nhảy được lên bờ, hai người bị mắc kẹt trong buồng lái, một người rơi xuống sông.
Nhận tin báo, Công an tỉnh Đồng Nai đã huy động nhiều lực lượng phương tiện đến hiện trường dập lửa.
Đến khoảng 19 giờ, ngọn lửa cơ bản được dập tắt. Ngay sau đó, lực lượng chức năng đã tiến hành khám nghiệm hiện trường.
Điều tra làm rõ nguyên nhân, bước đầu phát hiện hai người chết trong buồng lái, một người mất tích trên sông Đồng Nai.